Nằm trong chương trình xây dựng tương lai của Furenco Việt Nam, sau hơn 5 tháng xây dựng, công trình trường tiểu học Đắc Coi.
Điểm trường thôn 1, xã Đắc Khoi, huyện Con Rẫy, tỉnh Kon Tum đã chính thức khánh thành và đưa vào sử dụng.
Công trình trường tiểu học Đắc Coi được đầu tư hơn 1,5 tỷ đồng cùng với nguồn vốn đối ứng của địa phương.
Được xây dựng dưới mô hình trường học chống bão lũ, điểm trường gồm hai phòng học với trang thiết bị đầy đủ.
Khu vực nhà vệ sinh riêng biệt cho nam và nữ, sân chơi hàng rào cổng trường và hệ thống nước lọc sạch sẽ.
Đảm bảo cho 35 em học sinh của 4 lớp từ lớp 1 tới lớp 4, nơi xã khó khăn có điều kiện tốt để học tập.
Phát triển thể chất và tinh thần, tiếp thêm động lực cho trẻ em dân tộc thiểu số nghèo đến trường.
Việc đưa công trình vào sử dụng mang ý nghĩa xã hội rất lớn, đặc biệt là với huyện Con Rẫy.
Một trong ba huyện nghèo nhất tỉnh Kon Tum và nằm trong danh sách 60 huyện nghèo nhất cả nước.